Tại buổi tiếp Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao những đóng góp của JETRO trong việc thúc đẩy đầu tư thương mại giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Nhất là trong lĩnh vực công nghệ cao, năng lượng, chế tạo, công nghệ thông tin, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, bảo vệ môi trường, hợp tác công tư.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn JETRO sẽ phát huy hơn nữa vai trò là cầu nối hiệu quả giữa hai nước, góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản phát triển ngày càng tốt đẹp.
Thủ tướng Chính phủ mời ngài Chủ tịch tham dự hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC, Chủ tịch JETRO Hiroyuki Ishige.
Chia sẻ mong muốn đẩy mạnh hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước và khẳng định.
Trên thực tế, Jetro đang tiến hành nhiều biện pháp nhằm hỗ trợ công ty Nhật Bản đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam, tổ chức các hội nghị xúc tiến đầu tư.